Mở rộng nghiên cứu ứng dụng trên nhiều lĩnh vực và đẩy mạnh truyền thông quảng bá các sản phẩm nghiên cứu.
Từ đó kết nối chuyển giao công nghệ của các nhà khoa học tới doanh nghiệp.
Đây là một trong những nội dung đáng chú ý tại hội thảo truyền thông và chuyển giao công nghệ.
Trong bối cảnh cách mạng công nghiệp 4.0 được báo Nhân dân và Viện Hàn lâm Khoa học Công nghệ Việt Nam phối hợp tổ chức.
Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam đã triển khai đồng bộ các giải pháp thúc đẩy hoạt động sở hữu trí tuệ.
Trở thành đơn vị dẫn đầu cả nước về số bằng sáng chế, giải pháp hữu ích và nhiều giải pháp công nghệ đã được thương mại hóa.
Năm 2019, viện đã có 52 bằng độc quyền sáng chế, trong đó có 6 công nghệ đã được chuyển giao cho doanh nghiệp đưa vào sản xuất.
Đội ngũ các nhà khoa học được trẻ hóa, đồng thời tận dụng tốt công tác truyền thông, quảng bá.
Từ đó tìm kiếm đối tác chuyển giao ứng dụng và phát huy hiệu quả sản phẩm nghiên cứu như công nghệ bào chế nano sinh học sử dụng chitosan.
Phát triển viên hành tỏi đen, công nghệ truyền tin ứng dụng IoT, thiết bị quan trắc môi trường tự động liên tục.
Những công nghệ này góp phần đưa Việt Nam từng bước bắt nhịp với cuộc cách mạng công nghệ 4.